Thông tin ban đầu vào khoảng 14 giờ cùng ngày, tại địa bàn thôn Cát Hải, xã Tân Hải, huyện Tân Thành, người dân phát hiện một chiếc xe máy nằm ở bãi đất trống bên lề đường liên xã Long Sơn Tân Hải.
Cách đó vài mét là thi thể của một phụ nữ nằm ở bãi đất trống trong tình trạng lõa thể.
Nạn nhân được xác định là Bùi Thị Trong, sinh năm 1990.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng phát hiện nạn nhân bị tổn thương ở đầu và vùng kín.
Theo nhận định ban đầu có thể là một vụ án mạng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.